chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Phạm Văn Chơn sinh năm 1987 và Mai Thị Duyên sinh năm 1986 cùng ngụ tại huyện Đông Hải để điều tra.
Làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Đông Hải phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tăng Chơn và Duyên đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại nhà của Duyên.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba gói ni lông chứa ma túy đá.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên được Chơn mua từ một người khác về để sử dụng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Rạng sáng nay ngày 10 tháng 6, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đã dùng các thiết bị chuyên dụng để mở cửa thang máy.
Và giải cứu thành công 6 người đang bị mắc kẹt trong buồng thang máy gần 20 phút ra ngoài an toàn.
Vào lúc 4 giờ 30 phút cùng ngày, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ nhận được tin báo có người đang bị kẹt trong thang máy.
Tại một căn hộ thuộc khu vực Thạnh Lợi, phường Phú Thứ.
Ngay lập tức, 8 cán bộ chiến sĩ và một xe chữa cháy đã nhanh chóng đến hiện trường.
Thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Tại hiện trường nơi xảy ra vụ việc, thang máy bị kẹt giữa tầng 1 và tầng 2.
Và có 6 người đang mắc kẹt bên trong.
Cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ nhanh chóng trấn an những người bị kẹt giữ bình tĩnh, không hoảng loạn.
Vừa triển khai thiết bị cố định cửa, dùng khóa mở cửa thang. Trước tiên thì mình kiếm.
Và cứng á, mình tách cái cửa hở ra cho không khí nó lọt vào, rồi mình lấy quạt gió thổi gió vào cho cung cấp oxy cho mấy cháu.
Rồi cũng vận động mấy cháu yên tâm thì tiến tới mình gọi cho cảnh sát 114.
Thì mấy anh em đến cũng rất nhanh, khắc phục cũng rất hiệu quả.
Thì tinh thần của các cháu thì qua các anh em lại đến.
Thì anh em vận động rồi tư tưởng rồi các cháu cũng không có gì hoảng loạn.
Nhưng cũng yên tâm.
Thì mấy anh xử lý cũng rất nhanh, rất gọn, rất lẹ.
Trong thang máy thì.
Cái tâm trí, cái tâm lý là hoảng loạn.
Sợ sệt rồi thở nhanh rồi tâm lý không ổn định.
Cho nên hít thở rất là nhiều oxy.
Và buồng cái diện tích thang máy thì nó nhỏ hẹp.
Cho nên là bằng phương pháp là nhanh nhất, chính xác.
Để cứu nạn nhân trong những thời gian vàng.
Cũng như là giây vàng, phút vàng, giờ vàng.
Để làm sao cứu nhanh nạn nhân.
Để đạt được yêu cầu của cứu nạn cứu hộ.
Thang máy gia đình đã và đang được dùng vô cùng rộng rãi trong cuộc sống hiện đại.
Tuy nhiên, thang máy dù hiện đại đến đâu.
Cũng là một thiết bị điện tử, đôi lúc cũng bị hỏng hóc hay những sự cố đáng tiếc.
Do đó, bên cạnh việc kiểm tra bảo dưỡng định kỳ.
Mỗi hộ gia đình, mỗi cá nhân cần trang bị cho bản thân và gia đình.
Những kiến thức, kỹ năng cần thiết để có thể ứng phó và xử lý kịp thời.
Trong những tình huống khẩn cấp cho sự an toàn của chính mình và mọi người xung quanh.
Ngày 10 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp cùng công an phường Long Thạnh Mỹ.
Điều tra, truy xét nhóm thanh niên cầm hung khí lao vào quán ăn trên đường Hoàng Hữu Nam.
Chém tới tấp và khiến nhiều người bị thương.
Vào khoảng 21 h 50 phút ngày 9 tháng 6, nhiều người đang ăn tại quán ốc.
Trên đường Hoàng Hữu Nam, phường Long Thạnh Mỹ.
Thì xuất hiện một nhóm thanh niên cầm nhiều hung khí như mã tấu, phóng lợn.
Dao bom xăng đi trên nhiều xe máy xông thẳng vào quán.
Lúc này nhiều thực khách trong quán bỏ chạy loạn xạ.
Tuy nhiên có hai thanh niên 24 và 27 tuổi là khách của quán không kịp phát hiện sự việc.
Còn ngồi lại thì bị nhóm này chém tới tấp nằm bất động.
Sau đó nhóm đối tượng tiếp tục ném bom xăng vào quán rồi mới rời đi.
Hai nạn nhân một người bị thương ở bụng và đứt cân tay.
Người còn lại cũng bị đứt gân ở mu bàn tay đã được chuyển đi cấp cứu ngay sau đó.
Hiện tại hai người vẫn đang được làm phẫu thuật do vết thương nặng.
Phòng Cảnh sát điều tra về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an Tp Hcm cho biết đang tạm giữ hơn 1 triệu viên thuốc tân dược.
Hỗ trợ và phòng ngừa điều trị COVID-19 và 7 đối tượng nằm trong đường dây này.
Và phương thức thủ đoạn là dùng cơ sở đã được cấp phép để sản xuất thuốc giả. 17.
Giờ 30 phút ngày 9 tháng 6, tổ công tác đội 7 thuộc phòng cảnh sát điều tra.
Về tham nhũng kinh tế và buôn lậu công an tp hcm phát hiện đối tượng Đoàn Minh Trường.
Điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 51G 49925 đang di chuyển theo hướng.
Từ Long An về thành phố Hồ Chí Minh.
Trên xe chở Phạm Bích Ngọc, tên thường gọi là Quý, và 12 thùng cạc tông chứa 20.000 vỉ.
Tương đương 200.000 viên thuốc tân dược và nhãn hiệu Neocordion, không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Nghi ngờ số thuốc tân dược trên là giả, tổ công tác đã tạm giữ 7 đối tượng và tiến hành đấu tranh truy xét.
Bước đầu Quý thừa nhận số hàng trên xe ô tô là thuốc tân dược giả do Quý cùng một số đối tượng khác.
Tổ chức sản xuất đang trên đường chở hàng đi tiêu thụ.
Để bán cho nó có giá một chút. Rồi em mua cái viên về em bỏ vô cái ép vỉ, vô cái máy ép vỉ làm bằng co làm cái màng ép nhiệt lên để thành cái viên thuốc.
Thuốc hiệu Neocodion của Pháp thì thu lợi nhuận thì với cái giá thành của Việt Nam thì giá 9.000 bán ra giá 18.
Dù ban đầu khai nhận là mua thuốc Việt Nam về để lên đời thành thuốc sản xuất tại Pháp.
Tuy nhiên qua khai thác, công an xác định.
Số thuốc trên được làm giả tại công ty Amtex Pharma.
Quy trình sản xuất thuốc Neocordion cụ thể là viên thuốc nguyên liệu dược Phạm Ngọc Bích, anh trai của Quý.
Giám đốc công ty Amtex Pharma chỉ đạo nhân viên sản xuất tại công ty Amtex Pharma.
Quý chịu trách nhiệm thu mua vỉ nhựa và màng nhôm tập kết về nhà kho tại ấp 7 Nhị Thành, Thủ Thừa, Long An.
Máy móc dụng cụ dùng để sản xuất thuốc tân dược giả do Bích đưa về.
Từ lời khai của Quý tiến hành điều tra mở rộng, cơ quan điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khám xét khẩn cấp nơi ở nơi làm việc đối với các đối tượng liên quan.
Thu giữ hơn 270 viên thuốc giả nhãn hiệu Neocordion, 33 thùng tổng cộng 660 lọ dùng làm nguyên liệu đựng thuốc tân dược giả.
Một thùng tổng cộng 19 lọ dùng làm nguyên liệu sản xuất thuốc tây giả nhãn hiệu Neocordion.
Một máy dùng sản xuất thuốc nhãn hiệu Neocordion và một số phương tiện khác sử dụng cho việc ép thuốc thành phẩm.
Số thuốc tân dược giả này được Quyết thuê Đoàn Minh Trường vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó lên mạng chào bán. Mỗi lô hàng thuốc giả thu lợi từ 300 triệu đồng đến 400 triệu đồng.
Được biết các đối tượng Minh, Bích Ngọc đã tham gia sản xuất thuốc tân dược giả nhưng không nhớ nhãn hiệu cụ thể.
Từ năm 2015 tại công ty Amtex Pharma. Hiện 7 đối tượng liên quan đến vụ việc đang bị công an tp Hcm tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm nay ngày 10 tháng 6, hơn 94.000 học sinh lớp 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến điểm thi làm thủ tục dự thi kỳ thi tuyển sinh lớp 10 công lập năm 2020.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm, năm nay thì có hơn 86.000 em dự thi vào lớp 10 thường.
Hơn 6.500 em dự thi lớp 10 chuyên và hơn 1.300 em dự thi lớp 10 tích hợp.
Từ sáng sớm hôm nay, tại các điểm thi trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Phụ huynh đã đưa con em mình đến điểm thi để làm thủ tục.

các em học sinh vào phòng thi đạt được thủ tục
Các em học sinh vào phòng thi để lắng nghe giám thị phổ biến quy chế tuyển sinh.
Nhìn chung, tâm lý các em học sinh đã sẵn sàng bước vào kỳ thi quan trọng này.
Dạ, con rất là tự tin về kiến thức mình có ạ. Con ôn rất là kỹ ạ. Con rất là tự tin và sẵn sàng.
Dạ, cảm giác của con là kiểu tự tin với lại là không có lo lắng nhiều, tại vì một phần là cũng ôn bài rất là kỹ.
Mặc dù tình hình dịch Covid-19 tại tp hcm đã được kiểm soát và mọi hoạt động xã hội trở lại gần như bình thường.
Nhưng để đảm bảo an toàn, các công tác phòng dịch tại các điểm thi vẫn được Sở Giáo dục Đào tạo thành phố triển khai kỹ lưỡng.
Mỗi điểm thi có ít nhất 3 phòng thi dự phòng, thực hiện nghiêm túc các công tác phòng dịch như khử khuẩn phòng ốc, đo thân nhiệt.
Chuẩn bị khu vực rửa tay, đảm bảo không gian thông thoáng, bố trí khu vực hỗ trợ thí sinh để vật dụng cá nhân theo đúng quy định mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quý vị vừa xem xong bản tin nhịp sống 24 trên.